COVID-19 không còn là bệnh chỉ gây ảnh hưởng đến hệ hô hấp, nhiều nghiên cứu mới cho thấy nó còn làm tổn thương não, hệ thần kinh, thính lực và các rối loạn khác.
Cách đây 2 năm, khi Covid mới được phát hiện, nCoV là virus gây viêm phổi nên giới chuyên gia tập trung tìm hiểu những ảnh hưởng của nó tới cơ quan này.
Song từ đó đến nay, chủng virus này vẫn là câu hỏi bí ẩn của các nhà khoa học.
Ngày càng nhiều những nghiên cứu chỉ ra những di chứng nặng nề mà F0 khỏi bệnh phải chịu hay tác hại mới của virus tới hàng loạt cơ quan nội tạng trong cơ thể.
Theo Dinh, đây là kết luận mà nhóm chuyên gia tại Viện Công nghệ Massachusetts MIT và Đại học Stanford Mỹ công bố trên tạp chí Communication Medicine.
Theo giáo sư Lee Goki của Viện Công nghệ Massachusetts và bác sĩ tai mũi họng Konstantina Stekovic của Đại học Stanford.
Nghiên cứu của họ phát hiện mối liên hệ của ncov với tình trạng mất thính lực.
U tai và các vấn đề khác trong tai.
Nhóm chuyên gia nhận thấy virus có thể lây nhiễm trực tiếp vào trong tai và gây ra nhiều triệu chứng mới về khả năng nghe và giữ thăng bằng.
Trong thời kỳ cao điểm của đại dịch, bệnh nhân gặp nhiều biến chứng nguy hiểm đến tính mạng.
Họ có thể bỏ qua hiện tượng suy giảm thính lực và cho rằng đây chỉ là dấu hiệu ngẫu nhiên.
Ông Stankovic nói thêm. Vị bác sĩ khuyến cáo các F0 nên kiểm tra thính giác thường xuyên.
Họ có biểu hiện mất thính lực mới khởi phát, ù tai, chóng mặt và từng tiếp xúc với virus cần tự theo dõi tại nhà.
Làm xét nghiệm covid mười chín cũng như theo dõi nếu triệu chứng thêm trầm trọng.
Các tác giả cũng đặt giả thuyết nCoV có thể xâm nhập vào tai qua mũi.
Đồng quan điểm, bác sĩ thính học và chuyên gia thần kinh Zahra Jafari, Đại học Lethbridge ở Alberta, Canada.
Cho biết, những thay đổi về thính giác, thăng bằng cũng có thể là dấu hiệu nhiễm nCoV.
Một phân tích tổng hợp của bà Jafari và cộng sự.
Phát hiện triệu chứng liên quan tai gồm chóng mặt 12%, ù tai 4,5%, mất thính giác 3%.
Giả thuyết về cách nCoV ảnh hưởng đến tai có thể là virus gây viêm tai và tác động trực tiếp vào hệ thống thính giác.
Virus cũng có thể xâm nhập vào hàng rào ngăn cách giữa dòng máu và trong tai.
Hồi tháng 10 năm 2021, một nhóm chuyên gia công bố bài báo trên tạp chí Nature với phát hiện các tế bào tóc cũng có thể bị nhiễm nCoV.
Đây là tế bào rất quan trọng với thính giác và sự cân bằng.
Từ đây, họ cho rằng.
F có thể bị mất thính giác do các tế bào lông bị nhiễm trùng.
Theo các chuyên gia, sau thời gian, triệu chứng về mắt và tai sẽ tự khỏi.
Song các dữ liệu gần đây cho thấy di chứng này ở F có xu hướng kéo dài hơn.
Ông Patel cho biết đã ghi nhận hai bệnh nhân COVID-19 bị vỡ giác mạc, mù loà.
Trong khi đó, tiến sĩ Jafari nhận thấy số lượng đáng kể người khỏi bệnh vẫn gặp phải các triệu chứng liên quan đến tai.
Trong nghiên cứu mới được công bố trên tạp chí British Medical Journal BMJ.
Nhóm chuyên gia Đại học Washington, Mỹ.
Đã phân tích hồ sơ y tế của gần 154.000 người mắc COVID-19 trong hệ thống quản lý y tế cựu chiến binh tại Mỹ.
Trải nghiệm của họ sau khi hồi phục và so sánh với nhóm không bị nhiễm bệnh.
Theo New York Times, nghiên cứu mới cho thấy người mắc COVID-19 có nguy cơ bị chuẩn đoán trầm cảm cao hơn 39%.
Tâm lý lo lắng cao hơn 35% so với nhóm không bị nhiễm virus.
F còn có khả năng mắc các chứng căng thẳng, rối loạn tâm lý cao hơn 38%, rối loạn giấc ngủ cao hơn.
Giáo sư tiến sĩ Paul Harrison, Đại học Oxford, người không tham gia vào nghiên cứu cho biết.
Kết quả này một lần nữa củng cố bài báo mà ông và cộng sự đã công bố năm 2021.
Nhấn mạnh về vấn đề đáng lo hậu COVID-19.
Điều cần lưu ý đó là các dữ liệu không khẳng định hầu hết người mắc covid mười chín.
Sẽ gặp phải những triệu chứng sức khỏe tâm thần.
Tỷ lệ này chỉ 4,5 đến 5,6% ở những người tham gia nghiên cứu.
Chủ yếu họ được chẩn đoán trầm cảm, lo lắng, căng thẳng, rối loạn cảm xúc.
Các nhà nghiên cứu cũng phát hiện.
F có nguy cơ vấn đề về nhận thức như sương mù não, lú lẫn.
Hay quên cao hơn 80%, tình trạng rối loạn sử dụng rượu, thuốc tăng đáng kể.
Sau khi khỏi covid mười chín, tỷ lệ người bệnh phải dùng thuốc trầm cảm theo chỉ định tăng 55.
Thuốc chống lo âu tăng 65.
Nhìn chung, hơn 18% bệnh nhân COVID-19 gặp phải ít nhất một vấn đề về tâm lý.
Thần kinh trong một năm sau khi khỏi.
Con số này cao hơn nhóm không mắc covid mười chín.
Đặc biệt, ngay cả những người bị bệnh nhẹ.
Cũng có nguy cơ cao tương tự.
Nguy cơ mắc bệnh tim, đột quỵ cao gấp nhiều lần.
Đây là kết luận được đưa ra trong nghiên cứu công bố trên tạp chí Nature Medicine.
Ngày 7 tháng 2 do nhóm chuyên gia trường đại học Washington, Mỹ thực hiện.
Điều đáng lo là ngay cả những người trước đó khỏe mạnh và mắc covid mười chín thể nhẹ.
Vẫn gặp phải di chứng về tim sau khi khỏi bệnh.
Theo Washington Post, đây là nghiên cứu có quy mô lớn.
Cho thấy bệnh nhân COVID-19 có nguy cơ mắc bệnh tim đáng kể.
Sau một năm nhiễm ncov.
Căn bệnh này khiến tỷ lệ hình thành cục máu đông, rối loạn nhịp tim, suy tim.
Thậm chí đột quỵ, tử vong cao hơn ở các F khỏi bệnh.
Dữ liệu của chúng tôi cho thấy sự gia tăng nguy cơ tổn thương tim.
Ở cả người trẻ và người già, nam lẫn nữ, người da màu lẫn người da trắng.
Mọi chủng tộc khác nhau, người bị béo phì và người có cân nặng bình thường.
Người bị tiểu đường và người không bị, F0 mắc COVID-19 nhẹ lẫn nặng, ông nói.
Sau khi phân tích sức khỏe tim mạch của tình nguyện viên trong một năm.
Kết quả cho thấy nguy cơ bệnh tim gồm suy tim, tử vong.
Nhiều hơn 4% ở F so với người không mắc covid mười chín.
Ngoài ra, F có nguy cơ mắc bệnh mạch vành cao hơn 72.
Nguy cơ đau tim cao hơn 63% và khả năng bị đột quỵ cao hơn 52%.
Nhìn chung, bệnh nhân COVID-19 có nguy cơ gặp biến chứng tim mạch nghiêm trọng như đau tim.
Đột quỵ, tử vong cao hơn 55% người không nhiễm nCoV.
Nguy cơ bị rối loạn nhịp tim cũng cao hơn 53 đến 84%.
Tùy thuộc từng f.
Trong đó, những người dối loạn nhịp tim.
Nguy cơ người mắc COVID-19 bị rung nhĩ cao hơn 71.
Đau tim cao hơn 63% và gần 3 lần nguy cơ thuyên tắc phổi.
Cục máu đông trong phổi.
Nhóm mắc COVID-19 có nguy cơ mắc bệnh viêm cơ tim cao gấp 5 lần thông thường.
Khi phân tích riêng các trường hợp chưa được tiêm chủng.
Kết quả cho thấy chỉ COVID-19 có thể làm tăng nguy cơ viêm cơ tim.